Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi hơn 858.000 bệnh nhân COVID-19 trong tổng số hơn 1 triệu ca mắc.
F tại các tỉnh miền Tây tiếp tục tăng cao tại các tỉnh Cần Thơ, Tiền Giang, Đồng Tháp và Sóc Trăng.
Tính từ 18 h ngày 12 tháng 11 cho đến 18 h ngày 13 tháng 11, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 146 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 27 ca tại cộng đồng, 76 ca tại khu cách ly và 43 ca tại khu vực phong tỏa.
146 ca dương tính sars cov hai được xác định phân bố tại 20 quận huyện trên địa bàn.
Theo Sở Y tế Hà Nội, chùm liên quan ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm, chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, ổ dịch Trần Duy Hưng, ổ dịch La Thành, Giảng Võ đều tăng thêm nhiều F0.
Và trước diễn biến phức tạp về dịch bệnh, công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các quận huyện đã được nâng cao mức độ.
Đặc biệt là chú trọng khoanh vùng truy vết những nơi có ca f.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng nghiêm túc duy trì nhiệm vụ tuần tra kiểm soát công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, siêu thị, chợ dân sinh.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay ngày 11, ngày 14 tháng 11, Đà Nẵng quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 tại hai phường là An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Cả hai phường này đều là điểm nóng covid mười chín của quận.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn hiệu quả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập nhằm tuyên truyền và hướng dẫn các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt để kịp thời hướng dẫn người dân cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông, lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1 và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt hoặc xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch, nhiều phương tiện phải quay đầu vì không đủ điều kiện.
Phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông có số lượng ca mắc Covid-19 chiếm hơn 73% toàn quận Sơn Trà.
Và liên quan đến 8 chuỗi lây nhiễm.
Hiện có 450 trường hợp F1 đang áp dụng cách ly tại nhà.
Để tầm soát yếu tố nguy cơ và ngăn chặn sự lây lan.
Ủy ban nhân dân quận đang tăng tốc xét nghiệm 100% hộ gia đình và khu vực liên quan đến yếu tố dịch tễ.
Bên trong khu vực phong tỏa, công tác giám sát việc cách ly và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân cũng được chú trọng.
Chúng tôi tổ chức lấy mẫu rộng nhưng mà phong tỏa hẹp.
phong tỏa hẹp

Để đảm bảo được cái điều kiện cuộc sống cũng như cái việc sinh hoạt của người dân.
Và trong kế hoạch sắp đến đây thì chúng tôi sẽ tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tiêm phủ vaccine mũi 2.
Thì tình hình sẽ tiếp tục sẽ tốt hơn.
Đối với những trường hợp mà cố tình vi phạm không chịu cách ly tại nhà theo quyết định của y tế.
thì công an phường sẽ phối hợp với y tế địa phương xuống tuyên hành lập chuyên bản

Qua tại địa bàn phường thì cũng ghi nhận chưa có trường hợp nào không chấp hành cái lệnh cách ly y tế tại nhà.
Đa số người dân đều chấp hành tốt.
Xét nghiệm rộng, phong tỏa hẹp và đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine cho người dân.
Là biện pháp quan trọng được Đà Nẵng triển khai trong bối cảnh thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Đối với vùng cấp độ 3, biện pháp phòng dịch được siết chặt hơn.
Người dân cần tuân thủ theo các quy định và nguyên tắc 5K để chung sống an toàn.
Bắt đầu từ giờ ngày 15 tháng 11, tỉnh Phú Thọ cho phép các nhà hàng quán ăn uống.
Được phép bán hàng tại chỗ trở lại, trừ khu vực dịch đang ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Theo đó, cho phép các nhà hàng, quán ăn uống được phép bán hàng tại chỗ trở lại.
Trừ khu vực dịch đang ở cấp độ 3 và 4 nhưng không được quá 50 công suất.
Không quá 22 giờ cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Các cơ sở spa làm đẹp, phòng tập gym, câu lạc bộ thể dục trong nhà được phép hoạt động.
Từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày và phải tuân thủ điều kiện phục vụ là không quá 50% công suất.
Tại cùng một thời điểm.
Thời gian áp dụng cho các hoạt động trên kể từ giờ ngày 15 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tỉnh Phú Thọ tiếp tục tạm dừng một số hoạt động dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như vũ trường, quán bar, karaoke, quán internet, trò chơi điện tử, massage.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Vào ngày 13 tháng 11, đội kiểm soát phòng chống ma túy và tri cục hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan, Công an tp hcm kiểm tra và phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc.
Có chứa 5 kg ma túy đội lốt dưới dạng quả biếu.
Cơ quan chức năng phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có tổng trọng lượng hơn.

Đối tượng tại tp hcm gửi cho người nhận tại Úc khai báo là quà biếu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ gần 50 kg ma túy.
Được ngụy trang tinh vi bằng cách đúc giữa các khối sáp thơm để lẫn cùng quần áo và đồ chơi trẻ em.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khuê, trú tại thị trấn Văn Điển.
Huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê tại khu vực ga gành.
Thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài để vận chuyển ma túy.
Từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại ngõ xã Đàn.
Hai phường Nam Đồng và chiều qua ngày 13 tháng mười một.
Cụ thể, ngay sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã nhanh chóng hô hoán và thông báo cho lực lượng chức năng.
Được biết nạn nhân tử vong được xác định là nam giới khoảng 45 tuổi, nghi phạm và nạn nhân là hàng xóm.
Trước khi xảy ra vụ việc, nghi phạm có tiền sử bệnh tâm thần.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Còn tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử.
Lý một đối tượng sau khi uống rượu đã cầm rìu đòi chém một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Có ghi nhận ca mắc COVID-19 nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh lây lan.
khoảng mười bảy h ngày mười một tháng mười một
Sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương.
Năm người, xong em nhậu thì mấy đứa nó.
Về hết. Em về em nghe nói phong tỏa chỗ mình chưa bỏ.
Thì em cầm rượu, em ra chỗ chốt.
Em đập kế chỗ phong tỏa là xe dây phong tỏa, xong rồi em chạy em đập tôn.
Đập tôn xong rồi em chạy dưới, chú công an nói.
Sau chỗ này không mở, chỗ bên buôn trong mở hết, phong tỏa rồi.
Sau em cầm cái rìu em đuổi đánh cán bộ công an.
Bây giờ em tỉnh lại, tỉnh rượu là em thấy con người mình sai trái.
Em xin lỗi mấy chú công an, em thấy hối hận vô cùng.
Qua sự việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Trong cái thời điểm dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì phải tuân thủ chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với người dân ở trong các khu vực phong tỏa.
Thì phải chấp hành nghiêm các quy định, mọi hành vi mà vi phạm pháp luật.
Hoặc hành vi chống đối với lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Thì đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với Viện kiểm sát cũng như Tòa án Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Xác định đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch của thành phố Buôn Ma Thuột.
Do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự Y Hải Ayun.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo khoản 1 điều 330 Bộ luật Hình sự.